Bởi bất kỳ sự vội vàng nào khi ứng xử với di sản, dù chỉ ở việc phát ngôn cũng có thể gây nên những hệ quả không mong muốn.
Cẩn trọng khi ứng xử với di sản, thiết nghĩ đó cũng là cách thể hiện tinh thần trách nhiệm với di sản và với những người yêu quý nó.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này xin được dừng lại tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.